Bên lề các hội nghị cấp cao tại Thái Lan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc tiếp xúc với Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith và Thủ tướng Campuchia Hun Sen.
Gặp gỡ song phương với Tổng thống Myanmar U Win Min, Tổng thư ký ASEAN Lim Chok Hoi và tiếp các doanh nghiệp lớn của Thái Lan.
Trên tinh thần láng giềng hữu nghị và đoàn kết gắn bó giữa ba nước cùng với tình cảm chân tình.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng với Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit và Thủ tướng Campuchia Hun Sen cùng ăn sáng và trao đổi các biện pháp nhằm thúc đẩy hợp tác Campuchia Lào Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ đào tạo nguồn nhân lực cho Lào và Campuchia hướng tới mục tiêu thu hẹp khoảng cách phát triển với các nước khác trong ASEAN và mục tiêu xây dựng cộng đồng ASEAN hai nghìn.
Tại cuộc gặp với Tổng thống Myanmar.
Win Myint, hai nhà lãnh đạo bày tỏ sự hài lòng về phát triển quan hệ song phương thời gian qua, nhấn mạnh việc thiết lập quan hệ đối tác hợp tác toàn diện Việt Nam Myanmar.
Tăng cường phối hợp chặt chẽ trong khuôn khổ ASEAN và các cơ chế hợp tác tiểu vùng, trong đó có ASMED, cùng đóng góp vào hòa bình, ổn định, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhắc lại lời mời Tổng thống U Win Myint tham dự hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
WEF ASEAN tại Hà Nội từ ngày 11 đến 13 tháng 9 năm 2018 và sớm thăm chính thức Việt Nam.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đã rời thủ đô Bangkok về Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến tham dự hội nghị cấp cao ASMET 8 và CLMV 9.